Đã 4 tuần kể từ thời điểm Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Giao tranh vẫn đang diễn ra.
Trong khi đó, các bên liên quan cũng nỗ lực tìm kiếm các giải pháp ngoại giao để giải tỏa căng thẳng hiện nay.
Moscow một lần nữa nhấn mạnh chiếm đóng Ukraine không phải là mục tiêu của Nga.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cũng khẳng định là quân đội Nga không được phép làm hại tới dân thường.
Ông khẳng định quân đội Nga không tấn công các mục tiêu dân sự.
Và việc chiếm đóng không phải là một trong những mục tiêu của chiến dịch quân sự đặc biệt của Moscow tại Ukraine.
Thư ký báo chí của Tổng thống Nga Peskov cũng đồng thời nhấn mạnh.
Chiến dịch này đang diễn ra theo đúng nhiệm vụ và kế hoạch đã đề ra từ đầu.
Cùng ngày, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã kêu gọi chấm dứt cuộc xung đột ở Ukraine.
Cho rằng cuộc xung đột này sẽ không đi đến đâu.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc đưa ra lời kêu gọi trên trong bối cảnh Nga và Ukraine đang tiến hành các cuộc thảo luận.
Theo hình thức trực tuyến.
Liên quan đến quy chế trung lập của Ukraine sau nhiều vòng đàm phán trực tiếp diễn ra tại khu vực biên giới giữa Belarus và Ukraine.
Cho đến nay, Nga và Ukraine vẫn chưa đạt được nhất trí về vấn đề.